Hôm nay tiếp tục là một ngày thời tiết đẹp để quý vị có thể du xuân chúc Tết.
Tại khu vực miền Bắc, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 22 đến 25 độ.
Tuy nhiên sáng sớm và đêm trời vẫn khá lạnh.
Vì vậy khi đi ra khỏi nhà vào thời điểm này, quý vị nên mang theo khăn ấm hoặc áo khoác.
Còn với miền Trung, mưa nhỏ chỉ còn xuất hiện vào sáng sớm nay.
Và sau đó trời tạnh ráo, nhiệt độ tăng dần, phổ biến trong khoảng từ 24 đến 28 độ.
Vào đến khu vực phía Nam, trời nắng mạnh, một số nơi thì xảy ra nắng nóng.
Nhiệt độ từ 25 cho tới 32 độ.
Và bảng nhiệt độ chi tiết chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là phần tin tức cập nhật.